Trường tham gia chữa cháy. Đến khoảng 1 giờ 30 phút đám cháy được khống chế. Đáng chú ý có 7 người trong ngôi nhà, trong đó có 3 cháu nhỏ từ 1 đến 8 tuổi, đã được lực lượng phòng cháy chữa cháy cứu hộ kịp thời nên không xảy ra hậu quả đáng tiếc về người.
Theo thông tin ban đầu, ngôi nhà xảy ra cháy có diện tích hơn 40 m2, kết cấu 5 tầng và một tum. Tầng 1 được cho là nơi nhiều khả năng đám cháy xuất phát.
Cơ quan chức năng cho biết trong đám cháy có nhiều khói và khí độc đậm đặc. Lực lượng cứu hộ đã phải phá nhiều cửa kính, dùng xe thang để thoát khói cứu người.